Tới Trung Đông. Tổng thống Iran Hassan Rouhani đánh giá cao nỗ lực của Nhật Bản.
Đặc biệt trong việc góp phần bảo đảm an toàn cho các tàu thuyền thông qua sáng kiến riêng.
Kết quả hội đàm với Tổng thống Iran sẽ được coi là cơ sở để Nhật Bản thông qua việc phái lực lượng phòng vệ tới Trung Đông.
Nhằm đáp ứng các yêu cầu của Mỹ mà không cần tham gia liên minh.

Washington đối với vấn đề Syria. Những quyết sách tiền hậu bất nhất của ông chủ Nhà Trắng đối với vấn đề Syria và người Kurd, cũng như sự khác biệt về lợi ích của các thế lực nước ngoài chi phối tình hình Syria, phần nào khiến cuộc xung đột tại quốc gia Trung Đông vẫn chưa thể giải quyết.
Trung Đông năm 2019 còn ghi dấu làn sóng biểu tình phản đối chính phủ ở nhiều nước trong khu vực, trong đó có Iraq, Liban, cũng như bế tắc chính trị ở Israel khi nước này trải qua nhiều vòng bầu cử vẫn không thể tìm ra chính phủ mới.
Tình hình Trung Đông năm 2020 được dự báo sẽ vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp và khó lường.
Khi khu vực này là tâm điểm tranh giành ảnh hưởng giữa các cường quốc.
Quý vị và các bạn đang theo dõi Thế giới chuyển động. Sau đây sẽ là một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Tại Trung Quốc, các tài xế chi hàng chục nghìn đô la cho dịch vụ kết hôn giả nhằm lách luật cấp biển số nghiêm ngặt của chính quyền Bắc Kinh.
Sau khi kết hôn, khách hàng sẽ chuyển quyền sở hữu biển số Bắc Kinh của vợ hoặc chồng hờ này sang tên mình rồi nhanh chóng làm thủ tục ly dị.
Hành vi gian lận này xuất phát từ quy định nghiêm ngặt về cấp biển số được chính quyền thủ đô Bắc Kinh áp dụng từ năm 2011 nhằm hạn chế xe cá nhân và đối phó với tình trạng ô nhiễm tắc đường nghiêm trọng.
Tài xế các xe biển tỉnh phải nộp đơn xin giấy phép để lưu thông ở Bắc Kinh. Mỗi giấy chỉ có thời hạn 7 ngày và mỗi năm họ chỉ được cấp phép tối đa 12 giấy phép.
Một nghiên cứu vừa công bố trên tạp chí Kỷ yếu Viện Hàn lâm Khoa học Quốc gia Hoa Kỳ cho biết.
Các màn hình tinh thể lỏng trong quá trình sử dụng bình thường đã rò rỉ các hạt hóa chất ra môi trường xung quanh.
Nhóm các nhà khoa học đã thu thập mẫu bụi tại 7 tòa nhà tại Trung Quốc và gần một nửa trong số 53 mẫu bụi kiểm tra cho kết quả dương tính với các hạt tinh thể lỏng.
Vốn là phần phải được bịt kín hoàn toàn bên trong màn hình sau khi sản xuất.
Khi hít phải hay ăn vào các hạt tinh thể này có thể gây hại cho sức khỏe, tiềm ẩn khả năng gây ra các bệnh về tiêu hóa.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA cho biết.
Tàu vũ trụ không người lái tự hành Starliner của hãng chế tạo Boeing đã thất bại trong việc ghép nối với trạm vũ trụ quốc tế ISS do trục trặc kỹ thuật.
Đây được coi là đòn giáng mới đối với Boeing trong bối cảnh tập đoàn này đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng về an toàn trong lĩnh vực máy bay thương mại.
Chuyến bay thử nghiệm tàu vũ trụ tự hành lần này là một phần quan trọng trong kế hoạch của NASA nhằm chấm dứt sự phụ thuộc vào Nga trong các chuyến bay vào vũ.
Thưa quý vị, không khí chuẩn bị đón Giáng sinh đang tràn ngập khắp mọi nơi và trong những bữa tiệc Giáng sinh thì không thể thiếu hình ảnh của ông già Noel.
Anh chị có biết là quê hương của ông già Noel ở đâu không ạ?
Tôi biết đến ông già Noel qua những bộ phim xem từ lúc còn nhỏ và theo tôi nhớ thì nơi ông già Noel ở thì rất là vắng vẻ và có nhiều tuyết.
Theo tôi đoán thì có thể là Bắc Cực chăng?
Không phải là Bắc Cực đâu ạ. Và cũng rất là nhiều người lầm tưởng như anh.
Thế nhưng mà thủ phủ Lapland của Phần Lan mới chính là quê hương của ông già Noel.
Hàng năm thì vào dịp lễ.
Giáng sinh, rất đông du khách lại đổ về đây tham quan. Và với những người không thể trực tiếp đến với vùng đất này thì họ vẫn còn cơ hội được trải nghiệm cảm giác thật nhất khi tới một studio thực tế ảo tại Phần Lan.
Tại đây chỉ với một chiếc kính thì chúng ta cũng có thể du ngoạn quê hương của ông già Tuyết.
Không cần phải mặc trên mình những bộ đồ tuyết to sụ hay những đôi giày lông ngột ngạt, giờ đây chỉ với một chiếc kính.
Bạn đã có thể trải nghiệm việc tham quan tại địa điểm thu hút du khách nhất dịp lễ Giáng sinh.
Đó là Lapland, quê hương của ông già Noel.
Những trải nghiệm tuyệt vời này đến từ công ty Zoan tại Phần Lan, nơi phát triển những thiết bị 3D thực tế ảo.
Ngày nay, công nghệ đem đến cho chúng ta rất nhiều cơ hội, ví dụ như đi du lịch.
Tôi đang nói đến việc được trải nghiệm những thứ mà chúng ta không có cơ hội được tiếp xúc như về quá khứ, đến tương lai hay đến những nơi mà có tưởng tượng ra chúng ta cũng không nghĩ đến. Most of the people have tried out like 360 videos, but I'm not talking about that really. I'm more talking about like creating actual world.
Chiếc kính thực tế ảo này sẽ đưa bạn đến thăm văn phòng làm việc của ông già Noel.
Gỡ ông hay thậm chí là cùng ông ngồi trên xe tuần lộc đi phát quà.
Tất cả những đồ họa này đều được thiết kế giống hệt với khung cảnh có thật ở bên ngoài.
Công ty Joan đã phối hợp với Hội đồng Du lịch địa phương của Lapland để quảng bá hình ảnh thành phố thông qua du lịch thực tế ảo.
Tôi cho rằng đây thực sự là một trải nghiệm thật tuyệt vời, cảm giác rất giống thật.
Đây là cơ hội tốt để cung cấp những chỉ dẫn thật nhất cho những người không thể đến đây du lịch hay những du khách sắp đến với vùng đất này.
Để đổi mới ngành du lịch thì việc ứng dụng thực tế ảo vào du lịch là một đột phá mới.
Du lịch thực tế ảo cho phép mọi người được trải nghiệm, được chìm đắm trong không gian.
Qua đó tạo nên sự hứng thú, ấn tượng cho những người chưa có điều kiện đến hay đang trong quá trình tham khảo.
Giúp thu hút thêm nhiều du khách tới các địa điểm du lịch, di tích thắng cảnh của các địa phương.
Tất nhiên, đây là một cách quảng bá tốt cho các địa điểm du lịch.
Đây là một cách để truyền cảm hứng.
Một khi bạn đã trải nghiệm thực tế ảo, bạn sẽ có hứng thú đi đến đó để tham quan và ngắm nhìn ngoài đời thực.
Có thể thấy, du lịch bằng thực tế ảo đang là một bước tiến mới của ngành du lịch nhằm quảng bá truyền thông theo cách mới, phù hợp hơn với xu thế phát triển hiện nay.